Trong không khí cả nước cùng hướng về kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Mời quý vị khán giả cùng chúng tôi ôn lại lịch sử đấu tranh đầy oai hùng của dân tộc.
Thông qua những hiện vật chiến tranh còn sót lại, được dày công sưu tầm bởi một người cựu chiến binh.
Cựu chiến binh Nguyễn Văn Đồng ở xã Lý Nhân, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Trong suốt 40 năm qua đã miệt mài vào Nam ra Bắc để sưu tầm những kỷ vật chiến tranh.
Vừa là để lưu giữ những kỷ vật của đồng đội, đồng thời ông cũng mong muốn các thế hệ mai sau hiểu thêm về lịch sử của dân tộc.
Trong căn nhà ngói đơn sơ là nơi chứa cả một gia tài đối với ông Nguyễn Văn Đồng.
Bởi đây là nơi ông lưu giữ hơn 1.000 cổ vật được ông dày công sưu tầm.
Suốt hơn 40 năm qua, ông Đồng lặn lội ngược xuôi vào cả Long An, nơi chiến trường xưa.
Rồi các tỉnh Quảng Trị, Thanh Hóa, nơi nào cũng có dấu.
Chân ông trong những chuyến đi tìm kỷ vật kháng chiến.
Tất cả những kỷ vật đó đều được ông Đồng đặt vào nơi trang trọng nhất ở trong nhà.
Thì tôi nghĩ rằng trong cuộc đời người lính mà được đi bộ được.
Nhìn những cái hiện vật và nhìn những đồng đội của mình nó hy sinh quá lớn.
Mà trong khi đó mình không có một cái gì để lưu trữ lại cho con cháu mai sau.
Thì tôi bắt đầu đầu tiên tôi là chỉ có gọi là tìm một đôi thứ để làm kỷ niệm.
Sau khi mỗi một ngày cuộc chiến tranh chống Mỹ cứu nước nó quá ác liệt.
Thì bắt đầu như tôi đi sưu tầm để lưu trữ cho muôn đời sau.
Hơn 1.000 kỷ vật ông Đồng sưu tầm là những câu chuyện, những dấu ấn về cuộc kháng chiến thần kỳ của dân tộc.
Trong đó có những thứ ông Đồng được đồng đội tặng.
Có những thứ ông phải đánh đổi bằng thời gian, công sức và tiền bạc để sưu tầm.
Cái việc mà nhà tôi có cái tâm huyết để mới tìm lại kỷ vật chiến tranh anh em.
Thì là ông quá nhiệt tình, mà ông lại là những người là cũng nghĩ được đến anh em đồng đội.
Thì là ông nhiệt tình thì tôi cũng hết sức là ủng hộ cho ông ạ.
Khi kỷ vật kháng chiến ngày càng nhiều thêm, ông làm đơn đề nghị Ủy ban Nhân dân huyện Vĩnh Tường.
Và Bảo tàng tỉnh Vĩnh Phúc cho phép ông được trưng bày những kỷ vật trên tại gia đình mình.
Để được đông đảo cựu chiến binh và bà con nhân dân tham quan tìm hiểu.

vịnh tường bảo tàng tỉnh vĩnh phúc
Niệm 70 năm ngày Thương binh Liệt sĩ thì đồng chí Đổng đã trích ra.
Hiện vật để tặng cho đền liệt sĩ huyện Vĩnh Tường để làm cơ sở để giáo dục truyền thống cách.
Mạng cho các cháu học sinh tại đền liệt sĩ huyện Vĩnh Tường. Thế thì gia đình đồng.
Chí Đổng là tuổi cao sức yếu và cái hiện vật thì nhiều, cho nên là cái việc mà chúng tôi thấy là một cái tấm.
Gương của đồng chí Đổng là đang rất đáng học tập.
Những ngày tháng 4 này.
Căn nhà cấp 4 của ông Đồng lại trở thành một điểm hẹn quen thuộc của những người lính từng một thời chiến đấu nơi chiến trường năm xưa.
Với ông Nguyễn Văn Đồng, những kỷ vật ấy là kho báu vô giá, không gì có thể so sánh được.